Vào lúc 6 giờ 30 phút sáng nay, vùng 4 Quân chủng Hải quân nhận được thông báo xin trợ giúp lực lượng.
Phương tiện của Ủy ban Nhân dân thành phố Cam Ranh và huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Về phòng chống lụt tại một số xã thuộc thành phố và huyện trên.
Vùng 4 Quân chủng Hải quân đã huy động 160 cán bộ chiến sĩ, 17 phương tiện.
Trong đó có 4 xuồng của Lữ đoàn 101 và Lữ đoàn 957, hai kíp quân y do Trung tá Đỗ Minh.
Phó tham mưu trưởng vùng chỉ huy.
Đúng 7 giờ, các lực lượng đã cơ động đến khu vực xã Cam Thành Nam, thành phố Cam Ranh.
Và xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm giúp người dân vượt qua vùng bị ngập lụt.
Đến 16 giờ chiều nay, các chiến sĩ vùng 4 Quân chủng Hải quân đã di chuyển được gần 50 người.
Và nhiều tài sản của nhân dân ra khỏi khu vực vùng lũ về vị trí tập kết an toàn.
Cùng với đó, kíp quân y của vùng đã kịp thời thăm hỏi, khám sức khỏe cho người dân.
Vận chuyển một người dân bị thương về đội 486 chữa trị.
Hiện tại, các lực lượng của Lữ đoàn 101 đang tiếp tục khắc phục sự cố vỡ 20 mét đê.
Ở thôn Tân Lập, xã Cam Thành Bắc và sẵn sàng xử lý các tình huống.
Tại các xã Cam Thịnh Tây, Cam Thịnh Đông của thành phố Cam Ranh.
Ngoài hỗ trợ lực lượng và phương tiện, vùng 4 Quân chủng Hải quân đã kịp thời hỗ trợ.
Nhiều thùng mì tôm và nhu yếu phẩm, thuốc y tế tại chỗ cho nhân dân gặp nạn.